Theo đó, ngành y tế thành phố sẽ giải thể các bệnh viện dã chiến đã tạm ngưng hoạt động trước đó và chỉ duy trì hoạt động của một bệnh viện dã chiến 3 tầng số 13. Thông tin về việc tổ chức lại hệ thống thu dung điều trị COVID-19 trong tình hình dịch bệnh.
Tiếp tục được kiểm soát ổn định trên địa bàn thành phố.
Bà Lê Thiện Quỳnh Như, Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Thành phố tiếp tục duy trì hoạt động bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13.
Và tạm ngưng hoạt động bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14 và 16.
Cùng với đó, ngưng hoạt động tầng 3 Bệnh viện Giã chiến 3 tầng Tân Bình do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Về lý do giữ lại bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13, bà Quỳnh Như cho biết.
Thành phố vẫn phải sẵn sàng cho trường hợp F tăng nhanh trở lại.
Cùng với đó, đây là bệnh viện do Bệnh viện Bệnh nhiệt đới phụ trách.
Đơn vị tuyến cuối trong điều trị COVID-19 của tp hcm.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp Hcm cũng đã đề xuất với Ủy ban nhân dân tp Hcm ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động.
Việc quản lý F tại nhà hiện nay do các trạm y tế đảm trách với sự trợ giúp của các công cụ chuyển đổi số.
Tập trung chủ yếu vào việc quản lý và chăm sóc những người.
Thuộc nhóm nguy cơ.
Đối với các bệnh viện giã chiến tuyến huyện, nếu trong giai đoạn cao điểm dịch đã sử dụng tạm một số cơ sở chức năng.
Làm bệnh viện giã chiến thì hoàn trả lại công năng ban đầu.
Đồng thời, các quận, huyện phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến trong trường hợp số F tăng cao trở lại.
Tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố phải thực hiện đồng thời hai chức năng.
Đó là vừa thực hiện công tác khám chữa bệnh thông thường, vừa thành lập khoa, đơn vị điều trị COVID-19.
Để điều trị người mắc COVID-19, đồng thời với bệnh lý cấp, mạn tính hoặc bệnh lý nền kèm theo.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Nhi đồng 2 và Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Cùng các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố như Bệnh viện Chợ Giấy, Bệnh viện Thống nhất.
Bệnh viện Quân y 175 là các bệnh viện tuyến cuối về điều trị COVID-19.
Các bệnh viện giã chiến thành phố đã tạm ngưng hoạt động trước đó sẽ giải thể.
Theo thống kê của ngành y tế tp hcm, trong một tháng qua.
Thành phố không ghi nhận trường hợp tử vong nào do COVID-19 và số ca mắc COVID-19 mới luôn ở mức thấp.
Tuy nhiên, để duy trì trạng thái dịch ở ngưỡng an toàn.
Người dân vẫn nên tuân thủ những biện pháp phòng chống dịch nhất định khi đến những địa điểm tập trung đông người.